Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi tin tức 16 giờ của truyền hình Nhân dân.
Mới đây, Học viện Báo chí và Tuyên truyền, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Phối hợp với Tỉnh ủy Hòa Bình tổ chức hội thảo phát huy vai trò của các tầng lớp nhân dân.
Trong bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch hiện nay.
Hội thảo đã nhận được 88 bài tham luận và 9 ý kiến trực tiếp, tập trung những nội dung.
Như phát huy vai trò của các tổ chức, lực lượng và nhân dân trong bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch hiện nay, công tác phối hợp giữa các tầng lớp nhân dân.
Với chính quyền, các cơ quan chức năng ở thành phố Hòa Bình.
Các đại biểu đã đề xuất các giải pháp nhằm tiếp tục phát huy vai trò của các tầng lớp nhân dân.
Trong công tác bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái, thù địch trong thời gian tới.
Tại tỉnh Hà Nam vừa diễn ra liên hoan tuyên truyền giới thiệu sách năm 2024 với chủ đề.
Công an Hà Nam đọc và học tập suốt đời theo gương Bác Hồ vĩ đại.
Tham gia liên hoan có 10 đội thi với gần 200 cán bộ chiến sĩ đến từ các đơn vị địa phương thuộc công an tỉnh.
Các đội trải qua hai phần thi, trưng bày sách và sân khấu hóa.
Đây là cơ hội để cán bộ chiến sĩ thể hiện niềm đam mê đọc sách, tuyên truyền giới thiệu quảng bá những cuốn sách có giá trị.
Tạo khí thế thi đua sôi nổi, rèn luyện đạo đức lối sống theo gương Bác Hồ vĩ đại.
Vừa qua tại Ninh Bình diễn ra lễ hội Tràng An năm 2024, thu hút hàng nghìn người dân du khách thập phương tham dự.
Lễ hội Tràng An là lễ hội truyền thống được tổ chức hàng năm nhằm tri ân và tưởng nhớ Đức Thánh Quý Minh Đại Vương.
Các vị tiên đế, các bậc tiền nhân có công trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ đất nước.
Đây cũng là một trong những hoạt động giới thiệu, quảng bá các giá trị nổi bật về tài.
Nguyên thiên nhiên, sản phẩm của du lịch tỉnh Ninh Bình tới bạn bè trong nước và quốc tế.
Đặc biệt là cơ hội để tỉnh Ninh Bình nhấn mạnh về ý nghĩa của việc bảo vệ môi trường.
Và tạo ra mối liên kết hài hòa giữa con người và thiên nhiên.
Tối 28 tháng 4 tại thành phố Hải Phòng đã diễn ra đêm nhạc sử thi Khát vọng truyền nhân.
Chương trình nghệ thuật như một sự tri ân với Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Tổng tư lệnh Quân đội Nhân dân Việt Nam, học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và là vị chỉ huy tài tình lãnh đạo lực lượng vũ trang Việt Nam làm nên chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Lừng lẫy Nam Châu chấn động địa cầu cách đây 70 năm.
Các tác phẩm đã khắc họa chân dung cuộc đời và sự nghiệp của Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Cùng những nỗ lực của thành phố trong thực hiện những khát vọng của đại tướng.
Về phát triển kinh tế gắn chặt với bảo vệ môi trường để chấn hưng và xây dựng đất nước hùng cường.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, tỉnh Hải Dương có nắng nóng.
Diện rộng, nguy cơ xảy ra cháy rừng cao.
Tỉnh Hải Dương đang tăng cường các biện pháp phòng chống cháy rừng trong dịp này.
Tỉnh Hải Dương chỉ đạo các lực lượng công an, quân đội, kiểm lâm và các địa phương.
Thực hiện nghiêm trách nhiệm quản lý nhà nước về công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Tăng cường kiểm tra giám sát về phòng cháy chữa cháy rừng.
Các ngành chức năng bảo đảm sẵn sàng cho công tác chữa cháy rừng khi được huy động.
Phân công lực lượng ứng trực 24 trên 24 giờ tại các địa bàn trọng điểm có nguy cơ cao cháy rừng.
Các khu rừng đặc dụng phòng hộ, khu di tích lịch sử trên địa bàn.
Năm 2024, Hải Dương xác định 10 khu vực trọng điểm về cháy rừng.
Trong đó có 6 trọng điểm ở Chí Linh, 4 trọng điểm ở Kinh Môn.
Việc người dân buộc phải di rời giải tỏa để bàn giao mặt bằng thi công các công trình trình trọng điểm.
Đã làm xáo trộn đời sống sinh hoạt của người dân.
Tuy nhiên, với sự linh hoạt bố trí hợp lý khu tái định cư, phần nào đã tạo sự đồng thuận lớn từ nhân dân.
Ghi nhận tại thị trấn Tân Biên, huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh.
Tổ 10 khu phố 7, nơi có nhiều hộ dân sớm chấp nhận di rời nay đã ổn định cuộc sống.
Đây là những hộ dân bị ảnh hưởng bởi dự án bờ kè chống sạt lở suối Cần Đăng chảy qua trung tâm thị trấn Tân Biên.
Qua đây là tạm ổn rồi, giấy tờ hợp lệ rồi, không có gì trơn, giờ qua đây là ok. Huyện cũng đã tập trung đầu tư là cái mặt bằng, đường xá và hệ thống điện, nước để đảm bảo cho cái người dân khi mà vào khu tái định cư.
Có cái điều kiện sinh sống về tất cả các cái mặt về cơ sở hạ tầng thì nó đầy đủ hơn và nó được là hoàn thiện hơn.
Dự án bờ kè chống sạt lở suối Cần Đăng có tổng mức đầu tư trên 238 tỷ đồng.
Dự án có tổng cộng là 3 tổ chức và 66 hộ dân trong diện đền bù giải phóng.
Trong đó có 25 hộ bị ảnh hưởng đã vào khu tái định cư theo nhu cầu.
Nhiều hộ có đất hoặc tự mua đất, cất nhà đã ổn định cuộc sống.
Tiến độ giải phóng mặt bằng dự án cơ bản cũng đã hoàn thành.
Đơn vị thi công đã nhận mặt bằng, đẩy mạnh thi công, cam kết bảo đảm công trình đúng tiến độ được giao.
Phần còn lại sau đây sẽ là những thông tin thời tiết.